Hiện nay tỉnh Bắc Giang đang trong những ngày cuối của vụ thu hoạch vải thiều.
Và người trồng vải cũng đang gặp thuận lợi khi vải có giá bán cao và ổn định.
Điều đặc biệt chỉ trong năm nay mới có, đó là vải thiều nơi đây có loại bán hơn 600.000 đồng một kg.
Cao hơn 12 đến 13 lần mức thông thường.
Đây là mức chi phí để mua vào loại vải thiều hữu cơ.
Được bao gói trong các hộp đựng lót lụa cao cấp.
Được nuôi trồng với quy trình đặc biệt và kiểm định nghiêm ngặt.
Những ngày qua, gia đình ông Trần Văn Hành ở thôn Trão Cũ, xã Giáp Sơn.
Bận rộn với công việc thu hoạch vải thiều.
Sản xuất vải thiều đã nhiều năm nay.
Nhưng năm nay, công việc thu hoạch, đóng gói vải thiều đối với ông khá mới mẻ. Chúng tôi thấy rất là mới mẻ là bởi vì là những cái bao bì, những cái hộp rồi đựng vào từng quả một là đối với người nông dân rất là quý, và đối với sản phẩm người sản xuất ra cái sản phẩm này và có thể nâng niu từng quả rồi đặt vào, rồi là có thể là rất cảm thấy là nó rất là quý. Đến bây giờ là có rất nhiều người điện đến hỏi chúng tôi muốn mua là mua bằng cách nào, rồi thì ra làm sao với giá tiền.
Là bao nhiêu cũng rất nhiều người hỏi đấy. Chúng tôi thấy cũng rất là vui mừng và phấn khởi. Năm nay, vườn vải thiều của gia đình ông Hành được sản xuất bằng phương pháp hữu cơ.
Ngoài việc tuân thủ chặt chẽ về kỹ thuật để sản xuất an toàn, bền vững.
Hệ thống camera lắp đặt giám sát tại vườn.
Quy trình chăm sóc theo dõi bằng nhật ký điện tử.
Hướng dẫn bà con nhân dân, thế rồi đầu tư cái phương tiện kỹ thuật, thế đồng thời xây dựng cái trang web và hỗ trợ về kỹ thuật cho bà con nhân dân, thì chúng tôi là cùng với lại Đenco xây dựng cái ý tưởng về bao bì cũng như là cái thị trường là phù hợp để phân phối thì cho các cái thị trường, các cái hộ gia đình có điều kiện để mà yêu cầu các sản phẩm chất lượng cao thì rất là hiệu quả.
Trong những năm gần đây, tỉnh Bắc Giang chú trọng đẩy mạnh tổ chức lại sản xuất.
Ứng dụng khoa học công nghệ, xây dựng thương hiệu, nhãn hiệu hàng hóa.
Thâm canh tăng năng suất chất lượng và xây dựng mô hình liên kết chuỗi.
Nhằm nâng cao giá trị gia tăng của quả vải thiều.
Năm nay cũng là năm đầu tiên Bắc Giang sản xuất vải thiều hữu cơ với diện tích khoảng 20 hectare.
Mô hình liên kết sản xuất vải thiều hữu cơ là một định hướng đúng để mở rộng chuỗi liên kết.
Người dân sẽ nâng cao hơn nữa cái chất lượng quả vải, không ngừng nâng cao chất lượng quả vải để hướng tới những thị trường tốt hơn. Và quả vải hiện nay với cái 20 hecta trồng vải hữu cơ và quả vải như hiện nay bán nếu tính ra như thế thì hiện nay là có một loại là bán 85.000 một cân, nhưng có loại mà đóng trong hộp một loại chất lượng tốt nhất là vào đến 600.000 một cân vải. Rõ ràng giá trị của nông sản không hoàn toàn phụ thuộc vào chất lượng mà bao bì, nhãn hiệu.
Đã giúp nâng cao giá trị gia tăng của nông sản.
Câu chuyện về quả vải thiều hữu cơ của tỉnh Bắc Giang trong vụ mùa năm nay.
Đã khẳng định rõ hơn cho hiệu quả của sự liên kết giữa nhà nước, nhà khoa học, doanh nghiệp và nông dân.